Hiện tượng cho xỉ thạch cao được xử lý và sử dụng mới chỉ chiếm 30% khoảng 5 triệu tấn so với tổng lượng thải ra hàng năm.
Bộ Xây dựng đã trình Thủ tướng Chính phủ đề án đẩy mạnh xử lý sử dụng tro xỉ thạch cao của các nhà máy nhiệt điện, hóa chất, phân bón.
Để làm nguyên liệu sản xuất vật liệu xây dựng và sử dụng trong các công trình xây dựng.
Theo đánh giá của Bộ Xây dựng, 70% lượng cho xỉ tồn đọng đang tạo ra áp lực lớn cho công tác bảo vệ môi trường.
Phải sử dụng diện tích đất khổng lồ để làm bãi chứa.
Riêng lượng cho xỉ tích lũy của các nhà máy điện than trong năm 2016 là khoảng 23 triệu tấn.
Dự kiến đến năm 2020, con số này sẽ tăng lên 109 triệu tấn.
Quan điểm của Bộ Xây dựng là các doanh nghiệp phát thải phải chịu trách nhiệm tổ chức xử lý, tiêu thụ tro, xỉ, thạch cao phát sinh trong quá trình sản xuất.